Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ 3 ngày tới chịu tác động của không khí lạnh ổn định và suy yếu chậm.
Nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, đặc biệt là về đêm, nhiệt độ giảm sâu, phổ biến ở mức 13 đến 16 độ.
Còn ban ngày, trên khu vực phổ biến tình trạng không mưa, tuy nhiên trời vẫn nhiều mây.
Nên nền nhiệt không có cơ hội tăng cao, phổ biến chỉ ở mức là 19 đến 22 độ.
Tương tự các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng phổ biến ít mưa, nhiệt độ ở mức thấp.
Ngày đêm phổ biến dưới 22 độ, chỉ có một số nơi nhiệt độ có thể cao hơn.
Trời rét còn kéo dài nên quý vị chú ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Cũng như có các biện pháp phòng chống rét cho sản xuất nông nghiệp.
Tại các tỉnh thành miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa vẫn diễn ra nhiều nơi ở các tỉnh thành phía Nam khu vực.
Người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ vì thế duy trì ở mức thấp, phổ biến ở mức là dưới 26 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 2 ngày tới có mưa lớn diện rộng khi mà các hình thế gây mưa cùng hoạt động mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông cũng có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Từ ngày mười tháng 12, khi những nhiễu động trên cao suy yếu thì mưa tại khu vực vì thế cũng giảm nhanh.
Do mưa kéo dài nên nhiệt độ ở mức thấp, phổ biến ở ngưỡng là dưới 30 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên, mưa vẫn sẽ xảy ra rải rác.
Tuy nhiên, thời điểm mưa tập trung vào chiều tối, ban ngày trời có nắng, nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 25 đến 28 độ.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng trời rét nhẹ do kết hợp với yếu tố địa hình cao.
Đi sâu vào các tỉnh thành miền Nam, chịu ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh xích đạo nên mưa diễn ra diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Mưa có khả năng vẫn còn duy trì trong thời đoạn từ 2 đến 3 ngày tới.
Sau đó từ ngày 10 tháng 12, khi những nhiễu động phía Nam suy yếu thì mưa.